Thủ đô Tokyo của Nhật Bản nâng mức cảnh báo dịch COVID-19.
Chính quyền thủ đô Tokyo của Nhật Bản vào ngày 13 tháng 1 đã nâng cảnh báo dịch Covid-19 thêm một bậc.
Lên mức cao thứ hai trong thang cảnh báo gồm 4 mức.
Trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan khiến số ca mắc tăng nhanh.
Đây là lần đầu tiên kể từ tháng 9 năm 2021, cảnh báo dịch ở thủ đô Tokyo ở mức cao thứ hai.
Động thái trên diễn ra một ngày sau khi Tokyo ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 theo ngày.
Vượt mức 2.000 lần đầu tiên trong 4 tháng qua, cụ thể là 2.198 ca.
Các nhà nghiên cứu ước tính rằng số ca mắc mới mỗi ngày ở Tokyo có thể vượt 10.000 ca vào cuối tháng 1 này.
Chính quyền Tokyo dự kiến tốc độ lây nhiễm hiện nay sẽ đẩy số ca mắc mới trung bình 7 ngày lên 9.500 ca một ngày.
So với mức 1.148,7 vào ngày 12 tháng 1.
Vốn đã tăng hơn 847% so với một tuần trước đó.
Trong khi đó, Thống đốc tỉnh Osaka Hirofumi Yoshimura cho biết, số ca mắc mới COVID-19 tại tỉnh vào ngày 13 tháng 1 dự kiến tăng lên khoảng 2.400 ca so với 1.711 ca ghi nhận vào ngày 12 tháng 1.
Nhật Bản hiện đang đối phó với làn sóng dịch thứ sáu, với số ca nhiễm mới về biến thể Omicron gia tăng mạnh trên cả nước.
Thông kê cho thấy số ca mắc mới COVID-19 trên toàn quốc ghi nhận ngày 12 tháng 1 là 13.
Cao nhất trong 4 tháng qua.
Tỷ lệ sử dụng giường bệnh điều trị bệnh nhân COVID-19 là 13,7% trong ngày 12 tháng 1, với 954 người nhập viện và 4 người trong đó có triệu chứng nặng.